Chiều nay, Bộ Y tế thông báo có thêm 14 ca mắc mới, trong đó 12 ca ở trong nước.
Bao gồm tại Đà Nẵng 11 ca, tại Quảng Nam 1 ca, 2 ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Đã có 25 trường hợp tử vong.
Cùng ngày, Bệnh viện Dã chiến Hòa Vang tiếp tục cho 8 bệnh nhân COVID-19 đã khỏi bệnh được xuất viện.
Đây là những bệnh nhân đã có 4 lần xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 và được xe ô tô đưa về tận nhà.
Trong khi đó, theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội thì đến 14 giờ ngày hôm qua đã có hơn 66.900 trường hợp.
Từ Đà Nẵng trở về Hà Nội trong khoảng thời gian từ ngày 15 đến ngày 29 tháng 7.
Được lấy mẫu xét nghiệm real time PCR, trong đó hơn 34.900 mẫu đã có kết quả.
Quận huyện trên địa bàn thành phố đã hoàn thành tiến độ lấy mẫu.
Và dự kiến là trong ngày hôm nay sẽ hoàn thành xét nghiệm real time PCR.
Sở Y tế Hà Nội cho biết các cơ sở khám chữa bệnh của thành phố đã thực hiện phân luồng.
Ngay từ cổng bệnh viện theo hướng dẫn của Bộ Y tế, bố trí phòng khám sàng lọc.
Tại khoa khám bệnh, kiểm soát chặt chẽ người vào bệnh viện.
Thực hiện khai báo y tế, phân luồng khám sàng lọc, thiết lập khu cách ly.
Điều trị bệnh nhân, đảm bảo công tác kiểm soát nhiễm khuẩn.
Trong hai ngày 17, 18 tháng 8, các cơ sở y tế tại Hà Nội đã tiếp nhận 982 người.
Có triệu chứng ho sốt, khó thở được phân luồng khám sàng lọc.
Các đơn vị đã xét nghiệm cho 377 người bệnh nghi ngờ, nhân viên y tế và bệnh nhân chạy thận nhân tạo.
Từ ngày 25 tháng 7 đến nay, Hà Nội ghi nhận 36 ca mắc, chưa có tử vong.
Trong đó có 12 ca lây nhiễm trong cộng đồng và 25 ca bệnh xâm nhập được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Hiện nay tại tỉnh Hải Dương, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Và để tránh những nguy cơ lây nhiễm ra diện rộng cho chính cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng cũng như là ra cộng đồng.
Công an tỉnh Hải Dương đã và đang đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh tại tất cả các đơn vị trong lực lượng.
Thời gian này, tất cả các buổi trong ngày, bộ phận y tế thường xuyên phải túc trực tại cổng trụ sở.
Hành làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Tất cả các cá nhân tổ chức đến liên hệ công tác và cán bộ chiến sĩ đến làm việc đều được kiểm tra y tế.
Có nhật ký theo dõi.
Bên cạnh đó, tất cả các đơn vị hàng ngày đều phải khai báo tình trạng sức khỏe, lịch trình đi lại.
Đặc biệt là những nơi có dịch.
Hiện nay thì tất cả các đơn vị là chúng tôi đều hướng dẫn để phát hiện ra người nghi nhiễm Covid 19 như thế nào.
Thì khi mà các đơn vị báo cáo có người nghi nhiễm covid 19.
Chúng tôi sẽ triển khai tổ cứu thương gồm có các bác sĩ, nhân viên y tế và lái xe mặc đầy đủ trong bộ phòng dịch.
Trang bị đầy đủ vật tư y tế cũng như là thuốc men để đến trực tiếp các đơn vị đấy.
Sau đó khi đến thì chúng tôi sẽ điều tra dịch tễ, đồng thời chúng tôi sẽ phun khử khuẩn Cloramin B.
Toàn bộ cái khu vực làm việc cũng như là xung quanh có liên quan đến cán bộ chiến sĩ đó.
Tất cả các chốt phòng dịch, lực lượng công an và các thành viên trong chốt đều được trang bị đầy đủ các dụng cụ.
Thiết bị y tế cần thiết để làm nhiệm vụ, sẵn sàng xử lý các tình huống khi phát hiện có dấu hiệu liên quan đến nhiễm covid mười chín.
Những nơi cách ly, những nơi làm việc của các cán bộ chiến sĩ tham gia tại vùng dịch đều được triển khai bố trí hợp lý.
Đảm bảo yêu cầu trong công tác phòng dịch để mỗi cán bộ chiến sĩ yên tâm khi làm nhiệm vụ.
Trang bị đầy đủ các cái thiết bị để phòng chống dịch cá nhân cho cán bộ chiến sĩ.
Ví dụ như khẩu trang, ví dụ như là găng tay y tế, rồi ví dụ như là kể cả quần áo bảo hộ để cho cái số anh em mà vào tâm dịch.
Rồi là tiếp xúc với cả các đối tượng nghi là F1 hoặc F0.
Và đặc biệt hơn là chúng tôi cũng đã chủ động thực hiện theo đúng cái chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng.
Tức là trên cả 12 huyện thị thành phố thì chúng tôi đã chuẩn bị các cái khu cách ly.
Đảm bảo là khoảng độ hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ có thể là sau khi làm nhiệm vụ ở các chốt rồi đi truy vết.
Đối tượng từ F1 trở đi thì trở về đó để ăn nghỉ tập trung ở đó.
Tính đến thời điểm này, đã xuất hiện một số trường hợp người thân và cán bộ chiến sĩ nhiễm và nghi nhiễm virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Để tránh trường hợp nguy cơ lây nhiễm ra diện rộng cho chính cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng và ra cộng đồng.
Công an tỉnh Hải Dương đã và đang đẩy mạnh công tác phòng chống dịch tại tất cả các đơn vị trong lực lượng.